Lạm dụng việc thi công phục vụ công trình khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Trần Đại đã đắp đường ngăn sông Ba đoạn qua thị trấn Phú Hòa làm đường vận chuyển cát mà chưa có đánh giá tác động môi trường.
Việc làm này đã ảnh hưởng lớn tới dòng chảy tự nhiên, khiến người dân bức xúc khi mùa mưa lũ đang đến gần.
Nhiều ngày qua, người dân thị trấn Phú Hòa, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên mang theo dụng cụ kéo ra sông Ba, đoạn qua thị trấn Phú Hòa để phá con đường tạm ngăn sông dài hơn 100 mét.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Trần Đại đào đắp phục vụ chở cát thi công khu công nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Người dân cho rằng việc làm đường ngăn sông, bắc cầu dài chỉ hơn 5 mét không đủ để lưu thông dòng chảy và gây ra nhiều hệ lụy.

Vào ngày 23 tháng 6 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên có thông báo số 412 cho phép làm đường tạm từ đường DH27 ra mỏ để vận chuyển cát phục vụ thi công khu công nghiệp ứng dụng công nghệ cao trong thời gian 3 năm.
Công văn nêu rõ các cơ quan, đơn vị liên quan và công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Trần Đại phải thực hiện các thủ tục liên quan, đánh giá tác động môi trường theo quy định trước khi triển khai thi công đường tạm.
Tuy nhiên, trong khi các ngành chức năng và chính quyền địa phương còn chưa xác định rõ chức năng phê duyệt, đánh giá tác động môi trường thuộc về ai, thì công ty này đã tự ý dùng phương tiện cơ giới, ồ ạt đổ đất đá làm đường ngăn sông.